thì tiền lại được chuyển ra nước ngoài và khi mà cây hệ thống này nó đổ bẻ thì họ không bị chịu

ảo ví điện tử này chỉ có giá trị nội bộ trong hệ thống không được pháp luật việt nam công nhận
Nạp tiền vào ứng dụng thanh toán My Aladdin vì ứng dụng này đang có dấu hiệu biến tướng của đa cấp. Cái việc hoàn tiền người ta thực hiện thông qua cái việc là đổi thành điểm, không hoàn tiền mặt, sau điểm thì lại chuyển thành một cái loại tiền tệ khác, ví dụ như là game hay là các cái tên gọi khác, và người ta mua bán lại với nhau cái loại tiền đó. Cái loại mà gọi là tiền ảo đó thì hiện nay theo pháp luật Việt Nam thì chưa.
Được thừa nhận là một cái công cụ thanh toán hợp pháp. Do đó thì những người tham gia giao dịch những cái loại tiền ảo như vậy có thể là sẽ không được pháp luật bảo vệ khi mà xảy ra các cái rủi ro liên quan. Theo.

Hoặc ứng dụng thương mại điện tử đã được pháp luật Việt Nam công nhận và cấp phép. Ngay sau đây thì biên tập viên Hiền Minh sẽ đồng hành cùng với quý vị trong tiểu mục Điểm báo.
Xin mời chị Hiền Miên. Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương. Thưa quý vị, trên trang nhất báo Lao động có.
Bài, ma trận sổ đỏ, giấy tờ giả. Không quá khó để ngồi lướt mạng rồi bỏ ra khoảng 10 triệu đồng chỉ.
Sau 2 đến 3 ngày sẽ nhận được một chiếc sổ đỏ giả theo ý muốn của người mua. Điều đáng nói, những người.
Nhận làm giấy tờ giả này cam kết giống thật 99% và có thể an tâm lưu thông được thoải mái trên.
Thị trường, sử dụng giấy tờ giả với nhiều mục đích sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích của người dân.
Và gây hoang mang xã hội. Chỉ với vài cú kích chuột trên mạng, người có nhu cầu có thể tìm thấy hàng.
Chục trang web bán giấy tờ giả được quảng cáo ở phần đầu giao diện tìm kiếm Google. Các trang web.
Này có một điểm chung, đó là được quảng cáo rất công khai, bùi tai và cam kết các loại bằng cấp và.
Giấy tờ đều làm 100% bằng phôi thật. Không những thế, các chữ ký, mộc giáp lai, tem phản quang chống hàng.
Giả đều là ký tay, đóng mộc thật, dán tem thật, chứ không phải hàng dùng máy in kém chất lượng.
Các đối tượng dùng nhiều cách để làm hồ sơ giấy tờ liên quan đến sổ đỏ. Có trường hợp đối tượng tự.
Sản xuất ra phôi và mọi số liệu chữ ký giả để thực hiện hành vi lừa đảo hay làm giả tên người chủ sử.
Dụng đất, số tờ, số thửa và diện tích đều khớp khi đối chiếu với hồ sơ lưu giữ. Tuy nhiên, sổ thật lại.
Đang được thế chấp tại một ngân hàng nào đó nhưng bị sao chép như thật.
Để lừa đảo bán cho người dân. Phải đến khi mang sổ đi công chứng, nhiều người mới phát hiện mình bị lừa.
Trên tờ Kinh tế và Đô thị có bài tham gia chuỗi giá trị toàn cầu thông qua EVFTA, nhiều doanh nghiệp.
Vẫn đủ đỉnh của tác giả Thu Hương nói về lợi ích mà Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu.
Lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020 mang lại, nhiều chuyên gia kinh tế nêu rõ. Việc nhiều dòng thuế.
Xuất nhập khẩu được cắt giảm không chỉ mang lại lợi ích cho doanh nghiệp Việt Nam.
EU và người dân, mà còn giúp tăng thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài của Việt Nam từ EU.
Tuy nhiên, theo Đại sứ Liên minh châu Âu tại Việt Nam Giorgio Aliberti, doanh nghiệp Việt Nam cần.
Tham gia vào các chuỗi cung ứng toàn cầu. Mặc dù hiệp định EVFTA tạo ra nhiều cơ hội cho doanh.
Nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi giá trị, song cũng đặt ra nhiều thách thức. Theo một nghiên cứu.
Của Jetro cho thấy hiện doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam mua khoảng 32,4% các hàng hóa dịch vụ.
Vào từ các nhà cung cấp Việt Nam. Trong khi đó, tại Trung Quốc là 67,8%, Thái Lan 57,1% và Indonesia.
Ngoài ra, doanh thu trung bình của doanh nghiệp chế tạo Việt Nam chỉ đạt 2,9 triệu đô la.
Một năm, trong khi muốn tham gia vào thị trường EU cần doanh thu tối thiểu 5 triệu đô la Mỹ một năm.
Một thực tế cần cảnh báo là tình trạng đã có những doanh nghiệp Việt Nam bằng lòng với việc.
Tham gia chuỗi giá trị ở công đoạn giá trị thấp, không sẵn sàng đầu tư khi tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Phó vụ trưởng vụ chính sách thương mại đa biên Bộ Công Thương Ngô Trung Khanh cho rằng, nếu ví EVFTA.
Như đường cao tốc nhưng không phải mọi doanh nghiệp cũng muốn đi cao tốc. Nguyên nhân là do doanh nghiệp.
Thấy đi quốc lộ cũ có thể đáp ứng điều kiện của họ thì sẽ không chấp nhận trả phí để đi cao tốc nhanh.
Hơn. Trên trang online báo Công an Nhân dân có bài viết: mua sách giáo khoa lớp 1 mới, phụ huynh cần.
Lưu ý điều gì? Chỉ còn ít ngày nữa năm học mới sẽ bắt đầu. Đây cũng là năm học đầu tiên thực hiện.
Chương trình giáo dục phổ thông mới thay sách giáo khoa mới bắt đầu từ lớp 1. Theo các
Nhà xuất bản, ngoài việc quan tâm đến giá sách giáo khoa mới, phụ huynh cũng cần trao đổi thông.
Tin với giáo viên nhà trường trước khi mua sách để tránh tình trạng mua nhầm gây lãng phí. Do năm.
Nay, việc lựa chọn các bộ sách giáo khoa lớp 1 được giao cho các cơ sở giáo dục phổ thông quyết.
Định. Bộ sách giáo khoa lớp 1 trong chương trình giáo dục phổ thông mới đã được Bộ Giáo dục và.
đào tạo lựa chọn giao động từ một trăm bảy mươi chín đồng đến một trăm chín mươi chín đồng các nhà xuất bản lưu ý khi mua sách
Giáo khoa lớp 1 mới nhiều hơn từ 3 đến 4 cuốn. Giá bán sách giáo khoa lớp 1 mới của bộ năm sách đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo lựa chọn dao động từ 179.000 đồng đến 199.000 đồng. Các nhà xuất bản.
Lưu ý khi mua sách giáo khoa lớp 1 mới cho con, phụ huynh cần nắm rõ bộ sách đầu sách.
Nào mà trường của con em mình theo học đã chọn. Các đồ dùng hỗ trợ học tập đi theo sách giáo khoa.
Gồm những gì? Gia đình nên trao đổi và có sự tư vấn cụ thể trực tiếp từ giáo viên nhà trường trước.
Khi quyết định mua sách giáo khoa, đồ dùng học tập cho con, tránh lãng phí, sai nhầm phải bỏ hoặc đổi.
Trong trường hợp thắc mắc về giá cả, chất lượng về sách giáo khoa thì các địa phương, nhà trường.
Phụ huynh có thể gọi tới đường dây nóng của các nhà xuất bản cung ứng sách giáo khoa để tìm câu trả lời trước khi quyết định.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn cùng đến với các tin tức cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức được cập nhật từ các tỉnh thành phía Nam.
Qua nhiều ngày theo dõi nắm bắt tình hình, đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới.
Tỉnh An Giang đã triệt xóa thành công tụ điểm lắc tài xỉu, bắt giữ 13 đối tượng có liên quan.
Khoảng 16 h ngày 30 tháng 8 năm 2020, tại ấp Long Hòa 2, xã Long Kiến, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Các đối tượng đang tổ chức đánh bạc thì lực lượng công an đã ập vào và bắt quả tang 13 đối tượng.
Có ba đối tượng nữ, các đối tượng chủ yếu đều từ xã Long Điền A và tại địa phương tham gia đánh bạc.
Theo lực lượng công an cho biết, địa điểm được các con bạc chọn để tổ chức có địa hình rất phức tạp.
Cặp theo đất ruộng và có cho người cảnh giới ở các ngõ ra vào.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 hộp xí ngầu, 11 điện thoại di động các loại.
Gần 40 triệu đồng và nhiều vật dụng khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự, Đồng Tháp từ lâu đã nổi tiếng với nghề làm lợp cua mỗi khi mùa lũ về.
Và điều lạ là dù mùa lũ năm nay về muộn và mực nước xuống thấp.
Song không khí sản xuất ở làng nghề này vẫn khá nhộn nhịp.
Nối nghiệp gia đình gắn bó với nghề làm lợp cua truyền thống.
Anh Linh cho biết, cứ vào tầm tháng 6 âm lịch, các thành viên trong gia đình anh lại tất bật sản xuất lập cua.
Trước là làm ngư cụ để gia đình đánh bắt khi nước tràn đồng, sau đó làm thêm để bán khi có người hỏi mua.
Năm thì làm ngàn, mà năm nay lũ thì chảy thì làm chừng 800-900. Khách hàng đặt nước chưa lên, lũ chưa về thì đặt, tới khi nào lũ về ta lấy.
Năm nay lũ về muộn so với mọi năm, tuy nhiên bà con vẫn sản xuất để giải quyết các đơn hàng của khách đặt trước đó.
Một số gia đình còn sản xuất dự phòng để khi con nước về có thể mang sử dụng kiếm thêm nguồn thu nhập từ mùa lũ.
Cái này là lưới này mình cắt vô dành này ngày phát đường trăm trăm giữ.
Hom. Hom lá. Cái hom lá.
Rồi bà con đặt hàng nhiều không?
Đặt thì cũng hàng nhiều.
Nhiều người đặt năm mấy trăm, 800-900 thì mình làm.
Mua người ta cũng dự định là nước lên là ta xuống nữa, xuống liền. Nhưng ta mua trước trước vậy đó.
Làng nghề làm lợp Bình Thạnh hiện có trên 60 hộ sản xuất.
Người ít nhưng các công đoạn đều được phân công rất chuyên nghiệp.
Hộ chuyên làm nang, bệnh tre, cũng có hộ chuyên làm hom.
Sau khi hoàn thành, mỗi cái lợp giá bán 30.000 đồng.
Gần đây bà con có sự cải tiến khi thay hom tre bằng lưới sắt.
Tuy giá có cao hơn nhưng tiết kiệm được thời gian và nhẹ công lao động.
Giờ mình đổi lại, giờ hồi đó thì làm hom cây, giờ mình lại làm hom lưới bằng sắt này.
Nhẹ công mà như tơ nặng vô, nặng vốn chút.
Thì 62 hộ này thì đã tham gia làm cái làng nghề lợp cua này rất là lâu rồi.
Hiện nay cái làng nghề hình thành phát triển trên 20 năm.
Tuy nhiên thì về cái lũ về.
Trễ thì bà con bán ít đi rồi làm số lượng ít lại thì ảnh hưởng một phần cái thu nhập của bà con.
Hiện tại thì bà con cũng làm cầm chừng chờ lũ lên.
Khi mà lũ lên thì có khách hàng đặt hàng thì bà con sẽ bán lợp.
Hiện bà con vùng đầu nguồn Đồng Tháp đang mong chờ con nước tràn đồng.
Bởi lũ về sẽ mang lại nhiều sinh kế cho người dân.
Đây cũng là điều kiện để bà con làm nghề sản xuất lợp có thêm nhiều đơn hàng cho khách.
Tính đến giữa tháng 6 năm 2020, toàn tỉnh Đồng Tháp có 94 hội quán được thành lập với gần 5.200 thành viên.
Bên cạnh việc góp phần thay đổi tư duy của người dân trong sản xuất.
Thì nhiều hội quán còn có cách làm mới mẻ trong quá trình hoạt động.
Điển hình như hội quán Hòa Tâm ở xã Phong Hòa, huyện Lai Vung đã tổ chức một quán cà phê.
Làm điểm kết nối để người nông dân, thương lái, doanh nghiệp, hợp tác xã và cả chính quyền địa phương.
Cùng ngồi lại với nhau, chung tay gỡ bài toán khó trong tiêu thụ nông sản.
Thay vì đem ra chợ thì những loại nông sản này đang được các chủ nhân trồng ra nó.
Mang đến một nơi đặc biệt hơn để chào hàng.
Đó là quán cà phê của hội quán Hòa Tâm, xã Phong Hòa, huyện Lai Vung.
Ngoài trừ những bác nông dân thì quán còn thu hút cả cô nông dân ăn vận sạch đẹp đến tham gia.
Tại đây, cứ sáng thứ hai hàng tuần, quán cà phê tạm gọi là Ba Nhà này.
Gồm các nhà vườn, nhà doanh nghiệp, thương lái, hợp tác xã và đại diện chính quyền địa phương.
Đến để bàn chuyện tiêu thụ nông sản.
Cũng thông báo lên trong cái hội quán đó, bữa nay của tôi là ngày đó ngày đó.
Vậy đó là tôi cắt.
Bây giờ giá cả làm sao anh em là biết giá lên xuống hỗ trợ giùm.
Nhà vườn này trồng khoảng 1.000 trụ thanh long.
Sau khi bàn bạc bước đầu tại quán cà phê.
Thì bà dẫn đại diện hợp tác xã đến tận khu vườn để xem tận mắt từng trái thanh long.
Nếu mọi việc thuận lợi thì vài bữa sau, đợt thanh long sắp thu hoạch sẽ được hợp tác xã mua hết.
Thì mình đến đó thì nghe ngóng giá cả, với hai nữa là kết nối cung cầu.
Coi giá cả hay nó ta mua bán làm sao.
Cho nên là mình cũng dễ mua bán hơn, trao đổi trực tiếp thì nó dễ hơn qua điện thoại.
Theo kinh nghiệm của nông dân, thì xã Phong Hòa có điều kiện thổ nhưỡng thuận lợi.
Để trồng nhiều loại nông sản ngon như các loại cây có múi, nhãn, mận, thanh long.
Thế nhưng việc tổ chức sản xuất vẫn còn manh mún.
Do đó, quán cà phê Ba Nhà đóng vai trò là điểm kết nối giữa người bán.
Người mua, cơ quan quản lý nhà nước.
Nhằm giải quyết đầu ra cho nông sản từng thời điểm.
Từ năm 2018 đến nay, thông qua quán cà phê.
Hội quán đã hỗ trợ cho nông dân là thành viên tiêu thụ mỗi năm khoảng 35 tấn nhãn.
Tấn mận, 40 tấn thanh long.
Đảng ủy quan cũng như hội quán tiếp tục chủ trương là kết nối những cái doanh nghiệp lớn.
Về cho địa phương làm sao chủ động được cái nguồn hàng hóa.
Ví dụ là khi doanh nghiệp nói là tôi cần ví dụ là một cái sản lượng là bao nhiêu tấn.
hoặc là tháng dài lên trong một năm.
Đều có cái kế hoạch là ví dụ là sản xuất đảm bảo là cái giữa cái uy tín giữa cái thương lái và bà con nông dân.
Thông thường, nhâm nhi ly cà phê, ly trà phải mất chi phí trước mắt là thời gian.
Tuy nhiên, nông dân xã Phong Hòa đi uống cà phê mà vẫn bán được nông sản thì hẳn là kết quả tốt.
Qua đó cho thấy mô hình hội quán vốn không còn lạ.
Nhưng nếu chịu khó thay đổi phương thức hoạt động thì nó có thể đem đến lợi ích thiết thực trong từng thời điểm.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cảnh sát giao thông Hà Nội triển khai kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng.
Câu chuyện về hành trình nhân ái, chia sẻ thương yêu với cộng đồng của nhóm tình nguyện Niềm Tin.
Vâng, đối với những đoạn đường giao cắt.
Đặc biệt là giao cắt khuất tầm nhìn thì người điều khiển phương tiện phải tuyệt đối tuân thủ quy tắc.
Đó là giảm tốc độ, quan sát dòng phương tiện rồi mới tiến hành đưa phương tiện nhập vào dòng xe chạy sao cho phù hợp.
Đây là một trong những kỹ năng sơ đẳng buộc phải nắm vững để bản thân và những người tham gia giao thông xung quanh.
Tránh khỏi những thiệt hại không đáng có khi tham gia giao thông.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Thưa quý vị, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giao thông thông suốt trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức ra quân triển khai các phương án phân luồng, kiểm tra.
Xử lý các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông thường xảy ra trong các dịp nghỉ lễ trước đây.
Như vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm về tốc độ, xe nhồi nhét khách.
Đảm bảo tốt nhu cầu đi lại, di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nhiệm vụ trọng tâm trong đợt ra quân lần này được nhắm đến đó là đảm bảo thông suốt an toàn cho nhu cầu đi lại của người dân.
Sẽ gia tăng đột biến trong thời điểm trước, trong và sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ được tập trung phân luồng, điều tiết giao thông tại tất cả các tuyến trọng điểm.
Có mật độ phương tiện lớn như các tuyến trục xuyên tâm thành phố, các tuyến vành đai cửa ngõ ra vào thủ đô.
Và các tuyến kết nối với các khu vực thường tập trung đông đảo người dân trong các dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi đã chủ động xây dựng những kế hoạch.
Thứ nhất là tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn và đặc biệt là chú ý và tập trung lực lượng đối với những cái tuyến là tuyến đường chính.
Là những cửa ngõ ra vào thủ đô để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông thông suốt.
Ngoài ra chúng tôi cũng bố trí phân luồng ở những cái tuyến trọng điểm và cắm chốt đối với cả lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm công tác phân luồng và chỉ huy.
Khiển giao thông ở những nơi mà quần chúng nhân dân tập trung vui chơi, đặc biệt là những cái tuyến mà nơi có bến xe.
Song song với công tác phân luồng điều tiết phương tiện thông suốt thì một trong những mục tiêu được nhắm tới trong đợt cao điểm này.
Đó là kiểm tra xử lý vi phạm liên quan đến hoạt động của xe khách trên các tuyến vành đai, các tuyến gần các bến xe.
Nơi thường xuyên diễn ra hoạt động đón trả khách sai quy định, bến cóc xe dù gây mất trật tự an toàn giao thông mỗi dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi tổ chức tuần tra kiểm soát và phối hợp các lực lượng chức năng khác như lực lượng công an quận, huyện hoặc là lực lượng thanh tra giao thông.
Để chúng tôi xử lý nghiêm những cái hành vi là xe khách đón trả khách sai quy định, vi phạm về tốc độ hay là đi sai làn đường, phần đường quy định.
Đây là những cái nguyên nhân tiềm ẩn dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng sẽ tiến hành lắp đặt thêm nhiều camera giám sát.
Trên các tuyến đường trọng điểm, tập trung ghi nhận và xác minh các trường hợp vi phạm.
Đây là điểm mới và là căn cứ quan trọng để xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ lần này.
Sáng ngày 30 tháng 8, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức lớp huấn luyện bồi dưỡng nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho 45 cán bộ đội viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thuộc công ty trách nhiệm hiệu hạn nhà nước một thành viên Yến Xào Khánh Hòa.
Tại buổi học, các học viên được cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trang bị thêm kiến thức về cách sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ như bình chữa cháy xách tay dạng bột và khí.
Hướng dẫn cách triển khai đội hình chữa cháy cơ bản, cách sử dụng lăng, vòi chữa cháy.
Ngoài ra, các học viên còn được thực hành cách dùng bình chữa cháy xách tay, mềm chữa cháy để.
Dập khay, phi xăng, dầu có đốt lửa và bình ga đang cháy.
Đây là dịp để các học viên nâng cao kiến thức, ý thức trách nhiệm đối với hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Qua đó chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác quản lý người nước ngoài.
Cho đội an ninh công an các huyện, thành phố và các doanh nghiệp có sử dụng lao động người nước ngoài trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Tại hội nghị tập huấn, các giảng viên thuộc phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai.
Đã quán triệt nội dung cơ bản và điểm mới về luật xuất cảnh, nhập cảnh.
Hướng dẫn một số quy định của pháp luật đối với doanh nghiệp trong quá trình sử dụng và quản lý lao động nước ngoài tại Việt Nam.
Công tác xử lý vi phạm hành chính đối với vi phạm trong việc mời đón, bảo lãnh người nước ngoài và làm việc tại Việt Nam.
Và một số vi phạm chủ yếu của người lao động nước ngoài tại Việt Nam.
Cũng tại hội nghị, phòng quản lý xuất nhập cảnh đã giải đáp những thắc mắc kiến nghị của đội an ninh công an.
Các huyện, thành phố và các doanh nghiệp trên địa bàn về vấn đề liên quan đến người nước ngoài.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa có báo cáo khuyến nghị phương án điều chỉnh lương tối thiểu vùng năm 2021 gửi chính phủ.
Trong đó đề xuất chính phủ tiếp tục duy trì mức lương tối thiểu theo tháng như hiện tại đến hết năm 2025.
Đồng thời chưa ban hành mới về mức lương tối thiểu theo giờ.
Đề xuất của hội đồng dựa trên căn cứ quy định của Bộ luật Lao động năm 2012 và Bộ luật Lao động năm 2019.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, sau khi đánh giá phân tích tình hình COVID-19 và trên cơ sở kết quả thương lượng.
Trong báo cáo khuyến nghị, Hội đồng Tiền lương Quốc gia cũng nêu rõ những ưu điểm của phương án tiền lương tối thiểu năm 2021.
Phương án thể hiện sự chia sẻ khó khăn và thực hiện trách nhiệm của người lao động, doanh nghiệp và nhà nước.
Trong việc bảo đảm cuộc sống cho người lao động theo nghị quyết của chính phủ.
Báo cáo khuyến nghị của Hội đồng Tiền lương Quốc gia cũng nêu rõ hạn chế của phương án là nếu trong năm 2000.
Nếu chỉ số giá tiêu dùng tăng cao trên 2,5% thì tiền lương tối thiểu thực tế sẽ bị giảm so với mức sống tối thiểu của người lao động.
Do nắng nóng kéo dài từ đầu mùa khô đến nay làm nhiều sông suối tại tỉnh Quảng Bình cạn kiệt.
Tại nhiều địa phương thì tình trạng xâm nhập mặn sâu khiến người dân thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Trước tình hình này thì Trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn của tỉnh Quảng Bình.
Đã làm nhiều điểm cấp nước miễn phí cho bà con có nước sinh hoạt hàng ngày.
Đây là điểm cấp nước miễn phí cho người dân tại xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nhờ điểm cấp nước miễn phí này mà hơn 2 tháng nay.
Người dân ở đây và các vùng lân cận có nước sinh hoạt hàng ngày đầy đủ và đảm bảo.
Không có nguồn nước thì dân cũng tạm bợ đi lấy các nơi, còn từ lúc có cái nguồn nước này về thì nói chung là dân cũng tới đây lấy về để sinh hoạt. Một ngày bình thường thì khoảng lấy khoảng độ.
Đến thời điểm này tại Quảng Bình vẫn đang nắng hạn.
Để giúp người dân có nước sạch sinh hoạt, Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Đã làm 5 điểm cấp nước miễn phí cho bà con xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa và xã Quảng Kim, huyện Quảng Trạch.
Trung bình mỗi ngày, các điểm cấp nước này cấp khoảng 250 mét khối nước cho trên 700 hộ dân.
Từ khi có trung tâm nước sạch của tỉnh thì làm miễn phí.
Cho người dân thì người dân là ở đấy là cuộc sống, nhất là về cái tìm được cái nguồn nước nó sạch là nó.
Sinh hoạt người dân nó thuận lợi hơn và bà con ở đấy cũng rất là vui mừng.
Hiện nay là cái nguồn trên sông Rậu Trổ đã nhiễm mặn rất là nặng.
Chúng tôi kéo một cái tuyến ống từ công trình Tiến Hóa Văn Hóa Châu Hóa lên.
Và đầu tư hai.
Điểm cấp nước miễn phí cho bà con và một số công trình như.
Công trình Quảng Châu thì chúng tôi đã gấp rút là khoan một cái giếng để bổ sung cái nguồn nước.
Và mở ba cái điểm cấp nước dã chiến và tiếp tục thì chúng tôi sẽ mở các cái điểm tiếp theo nữa.
Để phục vụ cho bà con trong khi tình hình nắng nóng và hạn hán kéo dài này.
Hiện Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Đang nghiên cứu tính toán để nhân rộng các điểm cấp nước sạch miễn phí cho các địa phương khác.
Đồng thời tìm nguồn nước mới đủ mạnh để cấp thêm cho các khu vực nông thôn.
Chủ động nguồn nước sinh hoạt nhằm ứng phó với hạn hán, xâm nhập mặn trong những năm tiếp theo. Thưa quý vị, với mục đích kết nối, chia sẻ yêu thương, lan tỏa tới cộng đồng, hiện nay nhóm tình.
hiện trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh quảng bình
đang nghiên cứu tính toán để nhân rộng các điểm cấp nước sạch miễn phí cho các địa phương khác
đồng thời tìm nguồn nước sạch miễn phí cho các địa phương khác

chủ động nguồn nước sạch miễn phí cho các địa phương khác

và sẽ có thêm ba mươi điểm trường nữa được hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi
Cho cộng đồng. Những con số trong hành trình nhân ái của nhóm Niềm Tin thật sự ấn tượng với gần 20.000 trẻ em nghèo ở Điện Biên được ăn bữa cơm trưa có thịt tại trường và sẽ có thêm 30 điểm trường nữa được hoàn thành vào năm 2020. Câu chuyện về những việc làm ý nghĩa của nhóm tình nguyện Niềm Tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới hôm nay.